Tại hồ điều tiết Hòa Phú, phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Đã xảy ra hiện tượng cá chết nổi trắng và bốc mùi hôi nồng nặc.
Gây ô nhiễm nặng nề, khiến người dân sống xung quanh khu vực hết sức lo lắng.
Theo người dân sống chung quanh hồ, tình trạng cá chết bắt đầu diễn ra từ sáng sớm nay với số lượng lớn.
Cá chết đa phần là cá rô phi cỡ vừa và nhỏ.
Ngay sau khi phát hiện tình trạng cá chết.
Công ty thoát nước và xử lý nước thải thành phố Đà Nẵng đã điều động hơn 20 người và nhiều phương tiện vớt cá chết.
Tránh gây ô nhiễm cho người dân sống ở khu vực lân cận.
Đồng thời tiến hành biện pháp ngăn cá trôi theo các kênh gây ảnh hưởng đến nhánh kênh ở các khu vực khác.
Ủy ban nhân dân phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng cho biết.
Đơn vị đang phối hợp với công ty thoát nước và xử lý nước thải.
Phòng Tài nguyên và Môi trường quận để thu gom xử lý tình trạng cá chết, đồng thời lấy mẫu nước đi xét nghiệm.